Hội thảo quốc tế trong khuôn khổ dự án chương trình xây dựng đại học trọng điểm về Hàn Quốc học tại nước ngoài đã được tổ chức bởi Quỹ Phát triển Hàn Quốc học, lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Tham gia hội thảo lần này có đại diện Quỹ Phát triển Hàn Quốc học, Viện Nghiên cứu Hàn Quốc học Trung ương, các chuyên gia, các nhà nghiên cứu, giảng viên đến từ nhiều đơn vị đang giảng dạy tiếng Hàn tại Việt Nam.
Đây cũng là diễn đàn trao đổi về những giải pháp và sử dụng những phương tiện hiện đại nhằm nâng cao chất lượng và hiệu quả học ngôn ngữ Hàn, luận bàn về định hướng nghiên cứu, nội dung giảng dạy các vấn đề liên quan đến đất nước con người Hàn Quốc, về mối quan hệ Việt Nam Hàn Quốc trong lịch sử và hiện tại.
Trường Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội được chọn là đơn vị đầu tiên thực hiện dự án để tiến tới nhân rộng mô hình ra các trường đại học khác.
Hiện có khoảng gần 30 đơn vị đang giảng dạy tiếng Hàn tại Việt Nam và con số này đang tiếp tục tăng lên do nhu cầu về nguồn nhân lực biết tiếng Hàn của các doanh nghiệp Hàn Quốc ngày một lớn.
Tuy nhiên, do phát triển nhanh và nóng, ngành tiếng Hàn cần có định hướng và đầu tư hơn để có thể phát triển một cách bền vững và có hệ thống.